Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn tiếp tục đưa nghệ thuật múa rối đến với nhiều người hơn.
Đặc biệt là quảng bá loại hình này một cách bài bản hơn đến với khách du lịch nước ngoài.
Nhà hát Múa rối Việt Nam đã không ngừng đổi mới, xây dựng những chương trình có sự kết hợp.
Giữa hai loại hình rối cạn và rối nước.
Mới đây, nhà hát đã cho ra mắt chương trình Đồng vọng rối Việt.
Chương trình là minh chứng cho sự sáng tạo, không ngừng đổi mới của những người làm nghề.
Với khát khao gìn giữ tinh hoa rối Việt.
Trước khi đến với chương trình này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Những hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc đã diễn ra tuần qua.
Chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Và các sự kiện lớn của đất nước.
Vừa qua, tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Hà Nội, Hội Nhà báo thành phố, Sở Thông tin Truyền thông.
Ban thi đua khen thưởng thành phố Hà Nội phối hợp tổ chức Hội báo Xuân Mậu Tuất Hà Nội năm 2018.
Đây là hoạt động chính trị, văn hóa truyền thống của báo chí thủ đô trong nhiều năm qua.
Hội báo Xuân Mậu Tuất Hà Nội năm 2018 quy tụ hơn 25 cơ quan báo chí Hà Nội và Trung ương.
Ngoài các gian trưng bày của các đơn vị thuộc khối báo chí trung ương, ngành như Báo Nhân dân, Quân đội Nhân dân, Công an Nhân dân, Đại đoàn kết, Tiền Phong, khối báo chí Hà Nội có báo Hà Nội Mới, Kinh tế và Đô thị, Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội, An ninh Thủ đô, còn có gian thư pháp với hoạt động viết thư pháp của câu lạc bộ thư pháp Hương Nam học đường.
Đây là cơ hội quý báu để các cơ quan báo chí giao lưu, trao đổi nghiệp vụ cũng như phục vụ các độc giả thủ đô. Trong khuôn khổ Hội báo Xuân Mậu Tuất Hà Nội 2018 còn.

đây là cơ hội quý báo chí trung ương ngành như báo chí trung ương an ninh thủ đô còn có gian thư pháp với hoạt động viết thư pháp hương nam học đường

Vọng Rối Việt là chương trình nghệ thuật kết hợp hài hòa, đầy mới lạ giữa rối nước, rối cạn cùng âm nhạc dân gian, một sự giao thoa đặc sắc giữa nghệ thuật truyền thống và nghệ thuật đương đại.
Trong không gian kiến trúc Việt cổ với mái thủy đình, mái ngói, cây đa, lũy tre, nghệ thuật rối nước truyền thống được sáng tạo với cách trình diễn hoàn toàn mới lạ, tạo nên dấu ấn riêng khi kết hợp cùng các thể loại rối cạn như rối que, rối chân, rối mặt nạ, rối dây.
Sự kết hợp giữa các tiết mục đặc sắc nhất, các tiết mục đã từng được giải thưởng cao tại nhiều liên hoan múa rối uy tín quốc tế như Rối chân, Đeo mặt nạ, Cô đôi thượng ngàn, với các tiết mục múa rối truyền thống như Chăn trâu, Sự tích Hồ Gươm.
Một chương trình kết hợp cả rối cạn và rối nước mang lại nhiều lợi thế nhưng cũng không ít những khó khăn cho nghệ sĩ trong quá trình tập luyện.
Chính vì vậy, chương trình càng đòi hỏi sự tập trung cao độ cũng như sự sáng tạo và những cảm nhận tinh tế của mỗi nghệ sĩ. Khi mà mình phải vừa diễn trên cạn, sau đó mình dùng nước diễn ấy, thì cái khó khăn là như thế này, là mình phải rất là di.